Vừa ra tù không lâu về tội cướp và trộm cắp tài sản, đối tượng Nguyễn Bá Thiện lại tiếp tục đi vào vết xe đổ.
Khi ngang nhiên vào một cửa hàng đồng hồ quậy phá, hành hung chủ cửa hàng và ra tay cướp tài sản.
Chỉ sau 48 giờ gây án, đối tượng Thiện đã bị cơ quan công an huyện Nghi Lộc bắt giữ.
Vào ngày 11 tháng 10, đối tượng Nguyễn Bá Thiện đã bịt khẩu trang kín mặt đi vào cửa hàng đồng hồ.
Chửi bới, quậy phá và có hành vi hành hung chủ cửa hàng.
Sau đó đối tượng yêu cầu chủ cửa hàng phải tặng mình hai chiếc đồng hồ, sau đó cầm lên xe bỏ đi.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế ma túy công an huyện Nghi Lộc.
Đã phối hợp với công an các xã Nghi Thái, Nghi Phong điều tra làm rõ, bắt giữ đối tượng Nguyễn Bá Thiện.
Sinh năm 1988, trú tại xóm 8 xã Nghi Phong. Tang vật thu giữ là hai chiếc đồng hồ và một chiếc xe máy.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng đã thành khẩn khai báo hành vi phạm tội của mình.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghi Lộc đã tạm giữ hình sự đối tượng, tiếp tục điều tra làm rõ.